Hôm nay ngày 17 tháng 11 là ngày làm việc cuối cùng của kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Trước khi Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc.
Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua nhiều nghị quyết và thảo luận một số dự án luật tại hội trường.
Trong chương trình làm việc buổi sáng, Quốc hội họp riêng, biểu quyết thông qua nghị quyết về thí điểm quản lý.
Sử dụng đất quốc phòng, an ninh kết hợp với hoạt động lao động sản xuất, xây dựng kinh tế.
Sau đó, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Buổi chiều, Quốc hội họp phiên toàn thể tại hội trường, biểu quyết thông qua luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Sau đó, Quốc hội họp phiên bế mạc, biểu quyết thông qua nghị quyết về ngày bầu cử toàn quốc.
Đối với cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15, bầu cử đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp.
nhiệm kỳ 2021-2026, nghị quyết về chất vấn và trả lời chất vấn, nghị quyết kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14.
Tiếp đó, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu bế mạc kỳ họp.